Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đột kích trong đêm hai quán bar lớn ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện 44 trường hợp dương tính với chất ma túy, thu giữ một khẩu súng và 25 viên đạn.
Khoảng giờ ngày 25 tháng 6, đột kích quán bar 47 ở đường Chế Lan Viên và quán bar Monaco ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng chức năng phát hiện có hơn 400 nam nữ thanh niên đang vui chơi.
Tại quán bar 47, nhiều đối tượng sau khi sử dụng trái phép chất ma túy và bóng cười thì thi nhau nhảy múa điên loạn.
Còn dưới các bàn vương vãi nhiều bóng cười cùng một số bịch ma túy đã dùng và đang dùng dở.
Qua test nhanh, lực lượng công an xác định ở hai tụ điểm trên có 44 đối tượng nam nữ dương tính với chất ma túy.
Khám xét tại quán bar Monaco, lực lượng công an còn phát hiện tại bàn của Trần Tiến Dũng, 32 tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Có cất giấu dưới ghế một khẩu súng cùng 25 viên đạn.
Hiện Dũng cùng với 44 đối tượng dương tính với chất ma túy đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đưa về trụ sở để tiếp tục xác minh làm rõ.